Hai bị cáo Phạm Đình Quý, trú tại tỉnh Bình Thuận, nguyên giảng viên trường Đại học Tôn Đức Thắng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Hoàng Minh Tuấn, chú tại tỉnh Đắk Lắk về tội vu khống.
Theo cáo trạng, mặc dù không có mâu thuẫn với ông Bùi Văn Cường, bí thư tỉnh ủy Đắk Lắk thời điểm năm 2019.
Thế nhưng cuối năm 2019, Quý đưa nhiều tài liệu liên quan đến luận án của ông Cường cho Tuấn xem.
Cho rằng ông Cường có tiêu cực trong công tác cán bộ tại tỉnh Đắk Lắk và đạo văn gian dối học thuật.
Khi thực hiện luận án tiến sĩ tại trường Đại học Hàng hải Việt Nam.
Dù không có căn cứ nhưng cả hai vẫn viết đơn tố cáo gửi đến Ban Tổ chức Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và nhiều cơ quan báo chí.
Làm ảnh hưởng đến uy tín, danh dự của ông Bùi Văn Cường.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Đình Quý 2 năm 9 tháng tù giam.
Và bị cáo Hoàng Minh Tuấn 2 năm 6 tháng tù giam cùng về tội vu khống.
Lấy cớ mượn tiền để tiếp cận nạn nhân, sau đó dùng xà beng tấn công dồn dập từ phía sau.
Khiến nạn nhân tử vong rồi phi tang thi thể trong bụi cây.
Đặng Văn Luyến, trú tại huyện An Hưng, tỉnh Kiên Giang vừa bị công an huyện Bảo Lâm.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp về tội giết người và cướp tài sản.
Nạn nhân được xác định là ông Bùi Văn Thăng, 62 tuổi, trú tại phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Từ tin báo của người dân phát hiện thi thể.
Sau 6 giờ điều tra, cơ quan công an xác định nghi phạm là Đặng Văn Luyến, hàng xóm của nạn nhân.
Qua 2 ngày đấu tranh, Luyến khai nhận hành vi phạm tội.
Theo đó, vào sáng ngày 8 tháng 1, lấy lý do mượn tiền, Luyến tiếp cận ông Thăng.
Rồi dùng xà beng đánh liên tiếp từ phía sau khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó phi tang thi thể cùng hung khí rồi quay trở lại căn nhà nạn nhân lục lọi.
Lấy đi số tiền trong ví và một điện thoại di động.
Số tiền cướp được, Luyến đem đi mua xe máy và tiêu xài.
Xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày dẫn đến những cơn ghen bất chợt.
Nhiều đối tượng đã sẵn sàng ra tay sát hại người mình từng yêu thương.
Những vụ án đau lòng xảy ra trong thời gian qua ngày một nghiêm trọng, gây hoang mang dư luận.
Nguyên nhân dẫn đến những hệ lụy đau lòng này không có gì khác ngoài sự ghen tuông.
Nghi hoặc cùng với văn hóa ứng xử hay sự nhận thức pháp luật còn hạn chế, trong khi tính vị kỷ cá nhân trong quan hệ gia đình, yêu đương thì lại quá cao. Đối tượng Ngô Văn Hùng, sinh năm 1982.

Còn đây là đối tượng Hoàng Tuấn An, sinh năm 2002, trú tại xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
An có tình cảm và quan hệ yêu đương nhiều năm với một cô gái cùng xã.
Do hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn, An đã có ý định sát hại bạn gái.
Tối ngày 22 tháng 12 năm 2021, thấy bạn gái đi xe máy tới, An lao ra chặn lại.
Rồi rút dao đâm nhiều nhát khiến cô gái trẻ này gục ngã, tử vong tại chỗ.
Gây án xong, An lấy dao tự đâm vào cổ mình với ý định tự sát.
Nhưng bị người dân ngăn chặn.
Điều đáng tiếc là cả An và nạn nhân đều là những sinh viên giỏi của những trường đại học có tiếng tại Hà Nội.
Theo thông tin một số từ người thân gia đình cung cấp.
Thì bạn nam tính là còn chưa được trưởng thành, còn ích kỷ.
Vẫn nhiều khi ghen tuông và quá là muốn kiểm soát các bạn nữ.
Dẫn tới cái việc mà có thể là vì yêu quá mức.
Dẫn đến cái việc mà hành động nông nổi và không kiềm chế được cái bản thân của mình.
Đối với các mối quan hệ xã hội và quan hệ tình cảm này.
Chúng ta vẫn phải giữ một mức độ để có thể là đảm bảo có sự hợp tác.
Phối hợp từ hài hòa từ hai phía.
Chứ không phải là một cái gì chúng ta cứ cố gắng.
Cưỡng ép được mọi việc để dẫn tới có những cái việc là không được như mong muốn mình.
Dẫn tới những cái tiêu cực.
Phân tích tâm lý tội phạm cho thấy.
Những mâu thuẫn tình cảm hiện nay ngày càng có chiều hướng phức tạp.
Xuất phát từ sự đố kỵ, nghi hoặc.
Từ mong muốn sở hữu và chiếm hữu ngày càng cao.
Bên cạnh đó, xu hướng sử dụng bạo lực để khuất phục.
Ép buộc nạn nhân phải sống, suy nghĩ, hành động theo ý của mình.
Cũng vì thế mà có chiều hướng gia tăng hơn trước đây.
Rồi đây, các đối tượng sẽ phải trả giá cho những hành vi phạm tội của mình.
Nhưng nỗi đau, hậu quả của những hành vi phạm tội.
Còn đeo đẳng mãi với những người thân của mình.
Rạng sáng nay, Công an tỉnh Cà Mau nhận được tin báo.
Có một thanh niên sử dụng trang phục công an nhân dân điều khiển xe mô tô.
Lưu thông trên một số tuyến đường thuộc thành phố Cà Mau có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng đến khu vực trên để xác minh.
Quá trình tìm kiếm, tổ công tác tuần tra đã phát hiện người thanh niên đang mặc trên người.
Quân phục công an nhân dân, có đeo phù hiệu, không có bảng tên cấp hàm, mang dép lê.
Lực lượng đã mời người này về cơ quan để làm việc.
Theo trình bày ban đầu, nam thanh niên sinh năm 2000.
Trú tại phường 1 thành phố Cà Mau, thích trang phục công an nhân dân nên đã mặc.
Hiện nam thanh niên trên đã được mời về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua vụ việc trên, người dân cần cảnh giác với những đối tượng nghi vấn.
Giả danh, nhanh chóng báo đến cơ quan chức năng để kịp thời xử lý.
Từ cuối năm ngoái đến nay, trên địa bàn các quận huyện ở thành phố Đà Nẵng đã liên tục xảy ra.
Các vụ phá khóa cửa, đột nhập lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Vào cuộc điều tra, sáng nay Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã xác định được.
Đối tượng gây án là Trần Văn Minh, 44 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Theo khai nhận, Minh thường điều khiển xe máy khảo sát kỹ các nhà dân ở tuyến đường.
Gây án, đặc biệt chú ý các vị trí có camera.
Ban đêm từ 0 cho đến 4 giờ sáng, Minh cất xe máy từ xa, len lỏi trong các hẻm.
Để tránh lực lượng tuần tra đêm và camera, đi bộ qua nhiều phường để trộm cắp.
Số tài sản Minh trộm cắp là tiền mặt, điện thoại, trang sức.
Ban chuyên án đã làm rõ 16 vụ đột nhập trộm cắp của Minh.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh với các vụ trộm nghi vấn khác.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền ở huyện Nhơn Trạch.
Vừa bị lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Nhân Trạch triệt phá.
Bất ngờ bao vây khu vực vườn cao su ở ấp 3 xã Phú Thạnh.
Lực lượng công an kịp thời khống chế 56 đối tượng, thu giữ gần 155 triệu đồng tiền mặt.
Năm phương tiện xe máy các loại cùng nhiều con gà đá và vật dụng để phục vụ việc đánh bạc.
Qua sàng lọc có 13 đối tượng tham gia tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tiến hành tạm giữ, đồng thời củng cố xử lý các đối tượng còn lại.
Tại tỉnh Bình Phước, rạng sáng nay, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh đã phát hiện quả tang chiếc xe bán tải vận chuyển 210 bệ pháo.
Với tổng trọng lượng là 400 kg.
Kiểm tra trên xe có 4 nam thanh niên cùng chú tại xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai. Vật chứng thu giữ là 210 bệ pháo với tổng trọng lượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua số pháo trên ở huyện Phú Riềng.
Đang trên đường vận chuyển về tỉnh Đồng Nai tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Viện Kiểm sát.
Nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa bắt để tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Của ba bị can gồm Nguyễn Huy Thao sinh năm 1978, nguyên trưởng phòng tài chính kế hoạch.
Huyện Việt Yên từ năm 2018 cho đến tháng 12 năm 2021, hiện là trưởng phòng lao động.
Thương binh và Xã hội huyện Việt Yên.
Nguyễn Thị Song Hà, sinh năm 1968, Phó trưởng phòng Tài chính Kế hoạch huyện Việt Yên.
Nguyễn Văn Cao sinh năm 1988, chủ hộ kinh doanh Trần Vũ tại tổ dân phố Phú Mỹ.
phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang còn khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Nhan.
Nguyên là chuyên viên phòng tài chính kế hoạch huyện Việt Yên đã nghỉ hưu.
Khởi tố bị can, khám xét và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Thị Huế, sinh năm 1986.
Nguyên là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sách và thiết bị giáo dục Thái Nguyên.
Có địa chỉ tại phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định các đối tượng trong vụ án.
Có hành vi thông đồng chia nhỏ dự án, chia nhỏ gói thầu để chỉ định thầu.
Thực hiện hành vi lập chứng từ mua bán hàng hóa lòng vòng để đẩy giá hàng hóa là thiết bị giáo dục.
Lên từ 3 đến 5 lần, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Hàng hóa mua sắm trong các gói thầu chủ yếu là đồ điện tử có nguồn gốc nhập khẩu nguyên chiếc từ Trung Quốc.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lấy lý do từ một cái nhìn thiếu thiện cảm, hai nhóm côn đồ đã lao vào hỗn chiến gây hậu quả nghiêm trọng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc vừa thi hành lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Y Simon.
Ban, Ra Lan Nin và Ngô Duy Tân cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về hành vi giết người.
Liên quan trong vụ án này là Y Duy Kễn đã bị cơ quan công an bắt giữ trước đó.
Theo kết quả điều tra vào chiều ngày 27 tháng 6 năm 2021, nhóm này rủ nhau đến hồ Ia Cao ở xã Ia Cao.
Thành phố Buôn Ma Thuột để chơi.
Khi đi, Y Duy có mang theo một con dao dài 40 cm.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày thì cả nhóm ra về đã gặp nhóm của Y Salat.
Đi cùng chiều, khi nhóm của Y Duy đi ngang qua, Isalat nghĩ mình bị nhìn đều cho nên đã có lời nói thách thức.
Sau đó hai bên đã xảy ra mâu thuẫn rồi lao vào đánh nhau.
Lúc này Y Duy đã cầm dao chém một nhát vào đầu khiến Isalat gục ngay tại chỗ và được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Liên quan đến vụ lái xe taxi bất ngờ bị đối tượng dùng dao cứa vào cổ khống chế nhằm cướp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn phường Trung Văn.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ sau khi xảy ra sự việc.
Vào đêm ngày 15 tháng 1, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Trường, sinh năm 1991, quê ở xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Trường là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an quận Nam Từ Liêm đã tiến hành công tác thực nghiệm khám xét chỗ ở của đối tượng Trường.
Để thu thập chứng cứ làm rõ các vấn đề liên quan đến vụ án.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 1, Trường chuẩn bị một con dao dạng dao phóng lợn dài khoảng 30 cm.
Giấu trong người với ý định đi cướp tài sản lấy tiền mua ma túy.
Sau đó Trường vẫy một xe taxi lên ghế sau ngồi và yêu cầu lái xe đi lòng vòng trên nhiều tuyến đường.
Khi đi vào đoạn vắng người tại phường Đại Linh, tại đường Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Trường từ ghế sau rút dao kề vào cổ, khống chế lái xe taxi rồi cướp của nạn nhân số tiền 500.000 đồng.
Quá trình khống chế giằng co, Trường đã dùng dao gây thương tích vùng mặt và cổ của nạn nhân.
nhưng vết thương không quá nghiêm trọng.
Sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ khẩn trương điều tra làm rõ.
Vào lúc 20 h tối ngày 15 tháng 1, công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ được Trường khi đang lẩn trốn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Hành vi giật mạnh túi sách của kẻ cướp đã khiến cho nạn nhân ngã đập mặt xuống đường và bất tỉnh tại chỗ.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 1, một người đàn ông và một người phụ nữ đứng cạnh xe ô tô.
Tại đường B6 đoạn giao với A4, phường 12 quận Tân Bình, tp hcm.
Người đàn ông đứng cạnh mở cửa xe ô tô và nói chuyện với người phụ nữ thì bất ngờ.
Năm thanh niên chạy xe máy chở theo đồng bọn, áp sát rồi giật chiếc túi sách của người phụ nữ.
Cú giật mạnh khiến cho nạn nhân xoay một vòng ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận Tân Bình đã trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh để điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều tra làm rõ một nhóm gồm 3 đối tượng nửa đêm đã đột nhập vào nhà của người dân trộm cắp gần 700 triệu đồng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Ido Atrơng, 43 tuổi, Y Phú Bả, 14 tuổi và Đào Đăng Anh Dũng, 46 tuổi.
Trú tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 25 tháng 12 năm 2021, Ido và Y Phú đến nhà người quen.
Tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk để ăn nhậu.
Trên đường về đến thôn 7, xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, thấy nhà của một hộ dân không đóng cửa.
Cho nên đã đột nhập vào nhà và lấy đi 684 triệu đồng, 4 chiếc điện thoại di động.
Sau đó cả hai điều khiển xe máy về nhà của Dũng để cùng nhau chia số tiền và tiêu xài.
Ido là đối tượng có hai tiền án về tội phá hủy công trình an ninh quốc gia và cố ý gây thương tích.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự Y Đô và Y Phú.
Về tội trộm cắp tài sản, tạm giữ Đào Đăng Anh Dũng về tội tiêu thụ tài sản cho người khác phạm tội mà có.
Đồng thời truy thu toàn bộ số tài sản nói trên để trả lại cho bị hại.
Lên mạng xem báo chí đưa tin lực lượng cảnh sát giao thông cả nước xử lý phạt xe vi phạm.
Rồi lần theo thông tin xe bị phạt để tiếp cận giả danh lãnh đạo cảnh sát giao thông.
Vòi tiền lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn trên, nhiều doanh nghiệp ở nhiều tỉnh miền Trung đã bị lừa mất tiền.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi tăng cường tuần tra.
Xử phạt các phương tiện vi phạm giao thông quá tải.
Và đưa lên các phương tiện thông tin đại chúng, các phương tiện, chủ xe và mức phạt.
Tuy nhiên, một số doanh nghiệp có xe vi phạm đã bị số điện thoại gọi đến.
Tự xưng là lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đề nghị doanh nghiệp chung chi tiền.
Sẽ cho sửa biên bản vi phạm, giảm tiền nộp phạt.

Để đưa ra những cái yêu cầu về việc là giảm mức tiền phạt và yêu cầu doanh nghiệp phải chuyển tiền vào tài khoản cho đối tượng.
Nếu doanh nghiệp mà không tỉnh táo, không xác minh thì bị đối tượng sẽ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mất tiền từ khoảng 30 triệu đến 37 triệu trên một lần.
Xét thấy vụ việc có tính chất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến hình ảnh lực lượng công an.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự xác lập chuyên án, tập trung lực lượng, khẩn trương truy xét đối tượng lừa đảo. Đối tượng thường.

ảnh hưởng xấu đến hình ảnh lực lượng công an tỉnh quảng ngãi đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự xác lập chuyên án tập trung lực lượng công an

Tội phạm ma túy, những đối tượng này có lý lịch bất hảo với nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh.
Bất chấp các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, hoạt động buôn bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Tội phạm ma túy có nhiều thủ đoạn mới, ví dụ lợi dụng các dịch vụ shipper giao hàng để qua đó vận chuyển, buôn bán trái phép chất ma túy. Đối với tội phạm tổ chức chứa chấp sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Có xu hướng chuyển dịch về các nhà trọ, các nhà nghỉ, các cơ sở lưu trú trên địa bàn. Chúng tôi đã dự báo ngay cái tình hình đối với cái loại tội phạm này ngay từ đầu năm.
Tham mưu giám đốc chỉ đạo công an các đơn vị địa phương để tập trung chỉ đạo vào hai cái đoạn.
Loại thứ nhất là tội phạm mua bán, vận chuyển và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thứ hai nữa, các cái tội phạm là chứa chấp tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ cái chỗ dự báo tình hình sát đúng với tình hình.
Và cái sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh thì kết quả rất là tích cực.
Cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Nửa tháng qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện, bắt giữ, xử lý hình sự 116 đối tượng phạm tội.
Về các hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy, ma túy tổng hợp.
Không mải mê với chiến công thành tích, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương, tăng cường bám nắm địa bàn.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phát huy vai trò của nhân dân trong đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng chúng tôi xác định rõ tất cả vì công việc, tập trung tiếp tục nắm tình hình.
Đặc biệt là những đối tượng nghiện, đối tượng sử dụng, đây là cái nguồn cầu.
Từ những đối tượng này, chúng tôi sẽ phát hiện được ra những nguồn cung.
Để chúng tôi tập trung đấu tranh triệt phá, bóc gỡ những đường dây vận chuyển trái chất ma túy.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền và phát động công tác quần chúng.
Để làm sao mà công tác phòng chống ma túy không phải chỉ có công an mà là công tác của toàn hệ thống chính trị.
Chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, quản lý chặt đối tượng cùng với sự hỗ trợ tích cực của nhân dân.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Quyết tâm không để hình thành điểm nóng về ma túy, góp phần tích cực kéo giảm phạm pháp hình sự trên địa bàn.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia cho biết.
Hiện nay cả nước có 277.284 F0 đang điều trị, trong đó có 100.491 ca đang được theo dõi điều trị tại bệnh viện.
Bao gồm gần 6 ca nặng.
Tính đến ngày hôm nay ngày 17 tháng 1, Hà Nội có trên 60.
Bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Và lần đầu tiên ở Hà Nội, phường Trúc Bạch, quận Tây Hồ vừa mở trạm y tế online để hỗ trợ nhu cầu của người dân.
Đặc biệt là F0, F1, người đang sống tại khu vực phong tỏa.
Trạm đã cung cấp cách thức để cho người dân liên lạc với trạm khi cần, cách đối phó với COVID-19.
Tập thở hàng ngày như thế nào hay là khi nào là dấu hiệu cần cấp cứu.
Mọi người dân cần hỗ trợ đều có thể đăng bài trực tiếp lên trang để quản trị viên tiếp nhận và xử lý.
Và đây là mô hình trạm y tế online đầu tiên của Hà Nội.
Hiện nay Hà Nội đang liên tục dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới hàng ngày.
Số ca tử vong cũng đã tăng trong những ngày gần đây.